Theo thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Thì sáng ngày hôm nay 15 tháng 11, Việt Nam ghi nhận thêm 9 ca mắc COVID-19 mới.
Đây đều là các ca nhập cảnh được cách ly ngay tại Quảng Ninh, Khánh Hòa và Hải Dương.
Trong 1.265 ca mắc tính đến 6 giờ ngày 15 tháng 11, đã có số ca điều trị khỏi hiện là 1.103 ca.
Số ca còn đang điều trị là 127 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 15.721 người.